Mưa lũ sau cơn bão số 3 và gió mùa Tây Nam kết hợp triều cường đã gây thiệt hại về người và hàng loạt sự cố đê điều.
Tính đến 5 giờ ngày 6 tháng 8, sau bão số 3, mưa lớn gây lũ quét đã khiến 10 người thiệt mạng và 11 người vẫn còn mất tích.
Tại Thanh Hóa là 10 người và Điện Biên là 1 người. 91 nhà bị thiệt hại hoàn toàn, Thanh Hóa có 76 nhà, Lạng Sơn có 15 nhà.
Nhà bị thiệt hại rất nặng, 419 nhà bị thiệt hại một phần.
Tỉnh Thanh Hóa hiện vẫn tiếp tục tìm kiếm người mất tích, thiết lập duy trì thông tin liên lạc tại các địa bàn, nhất là khu vực vùng sâu vùng xa, khu vực bị chia cắt.
Bên cạnh đó, đoàn công tác của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau và Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam.
Cũng đi kiểm tra xử lý hộ đê biển Tây đang bị sạt lở do triều cường sóng lớn.